Kính chào quý vị và các bạn.
Do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu và lệch đông.
Nên 2 ngày tới tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ chỉ có mưa nhỏ rải rác.
Cùng nền nhiệt vẫn khá mát mẻ, giao động trong khoảng từ 20 đến 29 độ.
Sau đó từ ngày 12, mưa sẽ giảm xuống vài nơi cùng nền nhiệt tăng trở lại.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, ngoài không khí lạnh.
Còn chịu ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao.
Nên chiều tối và đêm có mưa rào và rông diện rải rác.
Cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nền nhiệt tại đây cũng khá mát mẻ, giao động từ 21 đến 31 độ.
Sau đó từ ngày 12 thì mưa giảm nhanh, nền nhiệt tăng trở lại.
Ở khu Tây Bắc có thể có nắng nóng.
Ở Trung Bộ, các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Cũng có mưa nhỏ duy trì trong ngày mười tháng 4, sau giảm dần.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế vẫn phổ biến là ít mưa và có nắng nóng cục bộ.
Sau đó từ ngày 12, nền nhiệt trên cả khu vực sẽ có xu hướng.
Tăng mạnh và xuất hiện nắng nóng trên diện rộng.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận phổ biến có mưa vài nơi trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng nằm trong xu hướng tăng nhẹ.
giao động trong khoảng từ 24 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên, 3 ngày tới vẫn duy trì tình trạng ít mưa và có nắng nóng.
Cùng với mức nhiệt độ giao động từ 21 đến 38 độ.
Tuy nhiên về chiều tối, khu vực có thể xuất hiện mưa rông kèm theo lốc sét và gió giật mạnh nguy hiểm.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây 3 ngày tới cũng có nắng nóng trên diện rộng.
Với nền nhiệt độ ở trong khoảng là từ 24 đến 38 độ.
Người dân nơi đây cần chú ý khi lưu thông trên đường.
Cần có vật dụng chống nắng cũng như là bổ sung đầy đủ vitamin và khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.